Tuần lễ Công trình xanh Việt Nam 2020 do Bộ Xây dựng và Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc.
Phối hợp tổ chức lần đầu tiên tại Việt Nam, diễn ra từ ngày chín đến ngày 11 tháng 12.
Đây là sự kiện đánh dấu sự nỗ lực cam kết của ngành xây dựng trong việc sử dụng năng lượng tiết kiệm, hiệu quả.
Hiện Việt Nam có khoảng 150 công trình được công nhận là công trình xanh theo nhiều tiêu chuẩn khác nhau.
Trong đó chủ yếu là tiêu chuẩn nước ngoài.
Với số lượng này, thị trường công trình xanh đã hình thành nhưng tốc độ tăng trưởng còn rất chậm.
Các chủ thể chính của thị trường như các nhà đầu tư, tư vấn, tổ chức đánh giá chứng nhận đã xuất hiện.
Nhưng nhà nước chưa thể hiện được vai trò thông qua những chính sách và giải pháp để thúc đẩy phát triển công trình xanh.
Theo đánh giá của các chuyên gia, Việt Nam nên tập trung vào các chính sách đòn bẩy.
Một là lựa chọn bộ chứng chỉ công trình xanh chính thức.
Hai là đề xuất lộ trình áp dụng cho các công trình sử dụng vốn ngân sách.
Đến nay, Việt Nam mới có 3 công trình được chứng nhận công trình xanh có sử dụng vốn ngân sách.
Hoặc vốn của doanh nghiệp nhà nước, đó là trụ sở của tập đoàn Viettel.
Tòa nhà Trung tâm Lưu ký Chứng khoán, Cung quy hoạch kiến trúc Bắc Ninh.